Ba trường đại học gồm Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Đà Nẵng sẽ được dồn lực để phát triển thành trung tâm đào tạo nguồn nhân lực cho ba khu vực của đất nước trước cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đây là ý kiến phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với ba trường đại học vào chiều nay.
Trong công cuộc đổi mới đại học ở Việt Nam thì ba trường đại học là Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Đà Nẵng.
Phải được tập trung nguồn lực phát triển thành đô thị đại học, có quy hoạch xứng tầm, sử dụng hạ tầng tốt nhất phục vụ cho đào tạo phát triển.
Các trường này phải đổi mới sáng tạo trong công cuộc hiện nay.
Thủ tướng đặt vấn đề để làm rõ sự cần thiết phải quyết tâm trên cơ sở nhà nước hỗ trợ kinh phí, giải phóng mặt bằng đối với ba trường đại học và phải tính toán chặt chẽ diện tích cần thiết.
Một là vị trí đại học quốc gia, thứ hai là cái quyết tâm chính trị của bản thân trường đại học trong đổi mới sáng tạo.
Tự chủ đại học cũng như là nâng cao chất lượng đại học.
Và thứ ba là nhà nước hỗ trợ kinh phí giải phóng mặt bằng đối với ba trường này. Và tính toán lại.
Vì hôm nay là chốt lại, chưa chốt lại số liệu cụ thể được, nhưng mà cái tinh thần là phải có mặt bằng sạch cho ba cái đại học này.
Thủ tướng cũng lưu ý, nếu có mặt bằng sạch thì sẽ có đề án phát triển tốt.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch Đầu tư phối hợp với các trường và địa phương xem xét lại kế hoạch đền bù giải phóng mặt bằng.
Để trình chính phủ xem xét quyết định đúng thẩm quyền. Nghiên cứu thêm các hình thức đầu tư như đầu tư đối tác công tư, nguồn lực quốc tế.
Với ba mục tiêu của ba trường này là phải có thứ hạng trong số các trường đại học nổi tiếng thế giới.
Thủ tướng nêu rõ, đề án tái cấu trúc ba trường đại học phải nằm trong đề án tái cấu trúc chung, trong đó ba trường đại học này là trung tâm.
Mà pháp luật chưa quy định, chủ động thảo luận các vấn đề còn ý kiến khác nhau để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu các bộ, ngành, địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi để ba trường đại học này tăng tốc phát triển, nhất là xây dựng đô thị đại học xứng tầm.